Thưa quý vị, sau khi xuất hiện hàng loạt ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng tại tỉnh Hà Tĩnh.
Bộ Y tế đã có công điện hỏa tốc gửi địa phương này mở rộng điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị tỉnh Hà Tĩnh cần giám sát chặt chẽ tình hình sức khỏe và lấy mẫu xét nghiệm của tất cả người tiếp xúc gần.
Và người có liên quan tới các ca bệnh, thực hiện thần tốc truy vết, cách ly y tế kịp thời và đảm bảo không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.
Tiến hành xét nghiệm khẳng định và trả lời kết quả nhanh nhất để triển khai các biện pháp phòng chống dịch kịp thời, phù hợp, hiệu quả.
Tổ chức khoanh vùng nhanh, tiến hành ngay việc xử lý khử trùng triệt để môi trường tại nơi bệnh nhân thường trú.
Các địa điểm bệnh nhân đã từng đến, ở, làm việc và các phương tiện vận chuyển và các khu vực có liên quan khác.